Ngày 7 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội thảo khoa học kết nối phát triển các nhóm sản phẩm chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh.
Với mục tiêu thúc đẩy và hình thành mối liên kết chặt chẽ giữa bốn nhà trong hoạt động nghiên cứu khoa học.
Và phát triển công nghệ trong các ngành công nghiệp chủ lực gồm cơ khí, tự động hóa, điện, điện tử, công nghệ thông tin, công nghệ sinh học, y tế và nông nghiệp.
Hội thảo đã tập trung làm rõ các vấn đề lớn như xác định những khó khăn trong hợp tác liên kết giữa các bên.
Và đề xuất cơ chế chính sách, phân tích nhu cầu về phát triển chuyển giao công nghệ của doanh nghiệp.
Để định hướng phát triển các sản phẩm chiến lược của doanh nghiệp, nhận định năng lực nghiên cứu của các tổ chức khoa học công nghệ.
Các trường, viện nghiên cứu cùng các kết quả có thể chuyển giao cho doanh nghiệp.
Từ đó đã có nhiều ý kiến đề xuất khả thi được đưa ra nhằm tham mưu cho lãnh đạo thành phố.
Trong việc tối ưu hóa việc liên kết các nhà đem lại hiệu quả thực tế nhất.
Đồng thời các đơn vị trong nhóm chủ lực đã ký kết hợp tác, quyết tâm xây dựng mối liên kết bốn nhà.
Nhằm cải tiến nâng cao năng suất chất lượng, năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.